Trong chiều ngày 18 tháng 8, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp thân mật.
Đoàn Ban thư ký Quốc hội nước Mông Cổ do ngài Sen Solomon, Tổng thư ký dẫn đầu sang thăm Việt Nam.
Từ ngày 14 tới ngày 18 tháng 8.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu chúc mừng chuyến thăm tốt đẹp tới Việt Nam.
Của ngài Sen Solomon, Tổng thư ký Quốc hội nước Mông Cổ và đánh giá cao chuyến thăm lần này của đoàn.
Nhất là sự thành công của kỳ họp lần thứ 16 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Mông Cổ.
đã tổ chức thành công tại Ulaanbaatar từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8.
Đã góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Đưa hợp tác kinh tế phát triển tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai nước.
Tổng thư ký Quốc hội nước Mông Cổ mong rằng trong thời gian tới.
Giữa hai bên sẽ tiếp tục duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Nhằm tăng cường tình hữu nghị và sự hiểu biết lẫn nhau.
Qua đó tăng cường tin cậy chính trị, mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Phối hợp chặt chẽ trong các vấn đề khu vực và quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.